Một đường dây thầu đề lớn vừa bị công an thành phố Cần Thơ triệt phá, đồng loạt ập vào 6 tụ điểm thầu đề trên các huyện Thới Lai, Phong Điền và quận Bình Thủy, lực lượng công an đã bắt quả tang 11 đối tượng tổ chức ghi số đề, thu giữ hơn 1 tỷ đồng tiền mặt và tiền phơi đề.
Chủ mưu tổ chức đường dây thầu đề này được xác định là cặp vợ chồng Kha Ngọc Cẩn và Lê Thị Hồng Mai, trú tại khu vực Thới An, phường Thới An Đông, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Ngoài ra, 9 đối tượng khác cũng đã bị bắt giữ. Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 715 triệu đồng tiền mặt, 20 phơi đề có số tiền phơi gần 450 triệu đồng, 26 điện thoại di động các loại, trong đó lưu nhiều tin nhắn và file ghi âm số đề.
Bước đầu làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi tổ chức ghi số đề trong nhiều ngày qua.